Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình tổ chức lễ công bố.
Tour du lịch về miền di sản Ninh Bình Thanh Hóa. Đây được xem là điểm nhấn thể hiện sự cam kết của hai địa phương.
Về hợp tác phát triển trong thời gian tới.
Ninh Bình và Thanh Hóa có nhiều nét tương đồng về tài nguyên du lịch với các di sản văn hóa thiên nhiên thế giới.
Như Tràng An, Thành Nhà Hồ. Đây là những lợi thế to lớn để xây dựng các sản phẩm du lịch nghỉ dưỡng.
Văn hóa, sinh thái hấp dẫn. Hệ thống hạ tầng, cơ sở vật chất du lịch tại Ninh Bình và Thanh Hóa.
Được đầu tư tương đối đồng bộ, hiện đại, thuận lợi cho việc kết nối các điểm đến du lịch với các tỉnh thành khác.
Trong cả nước, góp phần hình thành cơ sở quan trọng để tiến hành hợp tác kết nối phát triển du lịch.